Trong tối ngày 21 tháng 8, chuyến bay chở 50.000 lọ thuốc điều trị COVID-19.
Remdesivir tiếp tục về đến sân bay Tân Sơn Nhất, thành phố Hồ Chí Minh.
Đây là thuốc điều trị người mắc Covid-19 cao tuổi và có bệnh nền.
Theo đó, đây là các lô hàng nằm trong số 500.000 lọ Remdesivir được nhập về Việt Nam.
Để phục vụ công tác điều trị covid mười chín khẩn cấp.
Số thuốc này sẽ được Bộ Y tế kiểm định và xuất cấp trong đợt tiếp theo.
Đây là lần thứ ba thuốc Remdesivir được xuất cấp để phục vụ nhu cầu điều trị.
Của các cơ sở y tế.
Theo quyết định của Bộ Y tế, thuốc được cấp cho 11 bệnh viện.
Trong đó có các trung tâm hồi sức tích cực covid mười chín, 13 cơ sở y tế của các tỉnh.
Thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai, Long An, Trà Vinh, Vĩnh Long, Đà Nẵng, Phú Yên.
Khánh Hòa, Sóc Trăng, Bến Tre, Kiên Giang, Hậu Giang và Cục Y tế, Cục Quân y.
Trước đó ngày 17 tháng 8, Bộ Y tế đã có quyết định xuất cấp lần hai thuốc Remdesivir.
Cho 17 đơn vị gồm các bệnh viện và một số cơ sở y tế phía Nam.
Lần cấp thuốc đầu tiên là ngày 8 tháng 8 với số lượng 10.000 lọ Remdesivir.
Đã được đưa vào điều trị bệnh nhân Covid 19 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Remdesivir là thuốc kháng virus với khả năng rút ngắn thời gian hồi phục.
Và giảm mạnh tỷ lệ tử vong ở bệnh nhân diễn tiến nặng do Covid-19.
Thưa quý vị, nhằm đảm bảo siết chặt thực hiện giãn cách xã hội trên địa bàn.
Thành phố Hồ Chí Minh trong đợt cao điểm từ ngày 23 tháng 8 đến ngày 15 tháng 9.
Bộ Công an đã điều động nhiều lực lượng chi viện tăng cường cho thành phố.
Trong tối qua ngày 21 tháng 8, hơn 300 cán bộ chiến sĩ Trung đoàn Cảnh sát cơ động Tây Nguyên.
Đã hành quân về thành phố, sẵn sàng nhận nhiệm vụ.
Trải qua quãng đường di chuyển hàng trăm km từ các tiểu đoàn của Trung đoàn Cảnh sát cơ động Tây Nguyên.
Từ Gia Lai, Đắk Lắk, Lâm Đồng đã hành quân bằng phương tiện ô tô để về chi viện.
Cho tp hcm trong công tác đảm bảo an ninh trật tự, phòng chống dịch Covid 19.
Vừa đến điểm tập kết quân tại nhà thiếu nhi tp Thủ Đức.
Mặc dù trời mưa lớn, song cán bộ chiến sĩ cảnh sát cơ động ngay lập tức ổn định đội hình.
Để tiến hành xét nghiệm nhanh trước khi thực hiện nhiệm vụ.
với tinh thần cả nước đoàn kết chung sức đồng lòng thi đua phòng chống và chiến thắng

mũi nhỏ đồng lòng đồng lòng đồng lòng đồng lòng đồng lòng đồng lòng đồng lòng đồng lòng
Động, lá chắn thép, mũi nhọn chủ công, xung phong tuyến đầu phòng chống dịch Covid-19, bảo đảm an ninh trật tự.
Theo đó, tiểu đoàn 3 của Trung đoàn Cảnh sát cơ động Tây Nguyên đã ngay lập tức về các chốt kiểm soát.
Trên địa bàn tp hcm để nhận nhiệm vụ.
Tiểu đoàn 1 và tiểu đoàn 2 tranh thủ sắp xếp chỗ ăn nghỉ giải chiến trước khi tăng cường xuống các phường xã.
Để áp dụng biện pháp mạnh, ai ở đâu ở đó, quản lý giãn cách, phong tỏa nghiêm ngặt.
Bảo đảm an sinh xã hội, lo ăn ở cho người dân, bảo đảm an ninh trật tự, an toàn, an dân.
Khi nhận được nhiệm vụ cấp trên giao thì bản thân cũng như cán bộ chiến sĩ đã sẵn sàng biết rằng công việc là rất gian nan.
Rất nguy hiểm nhưng bản thân và cán bộ chiến sĩ đã quyết tâm đồng lòng chiến thắng được dịch bệnh.
Để đảm bảo an ninh trật tự và bà con được bình yên.
Thay mặt.
Cho cán bộ chiến sĩ tăng cường đợt này, tôi xin hứa quyết tâm là sẽ hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ mà cấp trên giao phó.
Trước đây chúng tôi là toàn là đối mặt với những tội phạm nguy hiểm hình sự.
Tuy nhiên nhưng lần này thì chúng tôi lại phải đối mặt với một kẻ thù vô hình, không nhìn thấy được.
Tuy nhiên không vì đấy mà chúng tôi lại chùn bước, chúng tôi sẽ cố gắng hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ mà Đảng và cấp trên giao phó.
Do đặc thù công việc là phải ăn ở tập trung.
Để sẵn sàng nhận nhiệm vụ chiến đấu nên cán bộ chiến sĩ trong lực lượng cảnh sát cơ động đã luôn chủ động về tâm lý trước khi chi viện cho thành phố Hồ Chí Minh.
Đồng thời tất cả đều đã được tiêm ngừa vaccine COVID-19 cũng như đồ bảo hộ để đảm bảo an toàn khi tham gia phòng chống dịch.
Xác định là cái nhiệm vụ này là nhiệm vụ đặc biệt, mà không những là của đơn vị, cán bộ chiến sĩ của đơn vị mà nói chung là của toàn lực lượng công an nhân dân cũng như toàn thể nhân dân Việt Nam trong cái việc phòng chống dịch bệnh Covid.
Chúng tôi xuống đây cũng xác định tư tưởng là sẽ yên tâm tư tưởng công tác để hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ cũng như giúp một phần nhỏ bé vào công tác phòng chống dịch bệnh.
Ngoài ra thì bên cạnh đó thì còn có gia đình cũng có nỗi nhớ rồi cũng có rất nhiều vất vả.
Đối với con nhỏ ở nhà thì ngoài giờ, ngoài công việc, nhiệm vụ được giao thì chúng tôi sẽ dành chút thời gian gọi điện, có thể gọi.
Động viên gia đình cũng như để thông báo với gia đình là chúng tôi ở đây là luôn yên tâm tư tưởng công tác để xác định tốt được cái nhiệm vụ mà cấp trên giao phó.
Từ giờ ngày 23 tháng 8, người dân ở đâu thì ở đó, thành phố áp dụng các biện pháp nghiêm ngặt hơn để quyết tâm dập dịch.
Nếu có khó khăn về nhu yếu phẩm thì hãy an tâm vì đã có lực lượng chức năng, công an, quân đội hỗ trợ nhân dân tận nhà.
Do đó, rất cần sự chung tay hợp tác của người dân.
Để dịch bệnh sớm được đẩy lùi.
Cũng trong chiều 21 tháng 8, gần 300 bác sĩ học viên quân y đã có mặt tại thành phố Hồ Chí Minh để hỗ trợ thành phố trong phòng chống dịch.
Trong đó tập trung thăm khám điều trị cho các bệnh nhân bị nhiễm Covid-19.
Vừa xuống sân bay Tân Sơn Nhất, thành phố Hồ Chí Minh, học viên Nguyễn Ngọc Huyền Trang thuộc Học viện Quân y đang rất háo hức để cống hiến sức trẻ của mình.
Để cùng đoàn công tác gần 300 bác sĩ, học viên quân y hỗ trợ thành phố Hồ Chí Minh đẩy lùi chiến thắng dịch Covid.
Mười chín. Chúng tôi hy vọng là mỗi người quân nhân chúng tôi có thể góp một chút sức vào công cuộc chiến thắng đại dịch của đất nước.
Và hy vọng rằng mỗi người dân đều có ý thức, trách nhiệm về việc phòng chống cũng như là cùng nhau góp sức cho công cuộc chiến thắng dịch bệnh này ạ.
Những ngày tới, đoàn công tác của Học viện Quân y đợt này sẽ chia thành
Tổ quân y lưu động với nhiều trang thiết bị hiện đại triển khai thực hiện nhiệm vụ lấy mẫu xét nghiệm, tiêm phòng vaccine.
Quản lý điều trị chăm sóc sức khỏe ban đầu các bệnh nhân thông thường, quản lý chăm sóc các trường hợp F cách ly điều trị tại gia đình, phối hợp vận chuyển chuyển tuyến khi có yêu cầu.
Lực lượng quân y hiện nay cũng đã vào để triển khai 7 bệnh viện dã chiến, chuyển đổi một bệnh viện công năng.
Và rất là nhiều các cái trang thiết bị như là các cái xe xét nghiệm cũng như là các cái tổ lấy mẫu.
Lần này thì lực lượng quân y của Học viện Quân y sẽ vào các đợt để triển khai ở các bệnh xá lưu động.
Theo đó thì có thể triển khai trong 400 bệnh xá lưu động trong tất cả 22 quận huyện trong toàn thành phố Hồ Chí Minh để điều trị các trường hợp F0 tại nhà.
Và tôi có thể nói rằng là những cái việc này sẽ làm giảm tải cho các cái bệnh viện dã chiến từ các tầng thứ hai trở lên.
Và cũng phát hiện sớm được những trường hợp F0 ở tại nhà để có thể chuyển lên để giảm thiểu những bệnh nhân.

Kiến từ nay đến trước ngày 23 tháng 8 sẽ có khoảng 1.000 cán bộ nhân viên quân y và các trang thiết bị được vận chuyển vào thành phố Hồ Chí Minh để phục vụ công tác phòng chống dịch.
Lực lượng này sẽ góp phần cứu chữa kịp thời các bệnh nhân covid mười chín.
Theo quyết tâm của chính quyền thành phố là hạn chế ca tử vong do dịch bệnh.
Xin cảm ơn biên tập viên Hồng Nhung, xin kính chào quý vị đang theo dõi Sáng Phương Nam.
Thưa quý vị, mở đầu là những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Công an xã Lương Hòa Lạc, huyện Chợ Gạo, tỉnh Tiền Giang vừa xử phạt hành chính đối với 7 người không thực hiện quyết định áp dụng biện pháp hạn chế tập trung đông người trong thời gian giãn cách xã hội với số tiền phạt 110 triệu đồng.
Bảy người bị phạt 15 triệu đồng là Võ Đại Nhân sinh năm 1983, Phan Anh Tài Nhân sinh năm 1994, Võ Quang Vũ sinh năm 2003, Nguyễn Văn Vẹn sinh năm 1998, Trần Minh Hiếu sinh năm 19.
Nguyễn Thanh Luân sinh năm 2000, cùng cư trú ấp Lương Phú B, xã Lương Hòa Lạc và Nguyễn Thị Kim Quyên sinh năm 1984, cư trú ấp Long Hòa B, xã Đạo Thạnh, thành phố Mỹ Tho.
Ngoài mức phạt tiền do không thực hiện quyết định áp dụng biện pháp hạn chế tập trung đông người, thì Nguyễn Thanh Luân và Phan Anh Tài Nhân còn bị phạt thêm 2,5 triệu đồng vì hành vi xâm hại sức khỏe người khác.
Trước đó Vũ, Luân, Vẹn, Hiếu, Quyên và Nhân cũng uống rượu bia tại nhà của Vũ ở ấp Lương Phú B, xã Hòa Lạc. Sau đó giữa Hiếu và Nhân xảy ra mâu thuẫn nên lao vào đánh nhau.
Lực lượng chức năng phát hiện vụ việc và hậu quả là tất cả cùng bị phạt do tụ tập uống rượu bia trong những ngày giãn cách xã hội.